Tính từ 18 h ngày 3 tháng 8 đến 6 h ngày 4 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 10 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 7 ca tại Đà Nẵng, 3 ca tại Quảng Nam có liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 652 ca.
Và trong sáng nay cũng đã ghi nhận thêm một ca tử vong do suy thận mạn giai đoạn cuối và mắc COVID-19.
Ba bệnh nhân tại Quảng Nam có độ tuổi từ 35 đến 67 tuổi.
Trong đó, một bệnh nhân tại khoa nội thần kinh huyết học Bệnh viện Đà Nẵng.
Hai bệnh nhân là F1 của bệnh nhân 555, bệnh nhân tại khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đà Nẵng.
Bảy bệnh nhân tại Đà Nẵng có độ tuổi từ 30 đến 68 tuổi.
Trong đó một bệnh nhân là nhân viên y tế Bệnh viện Đà Nẵng, 5 bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Một bệnh nhân là F1 cách ly tập trung tại khu ký túc xá phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Sáng 4 tháng 8, bệnh nhân 426 đã tử vong.
Đây là bệnh nhân nữ, 62 tuổi, quê ở Hòa Vang, Đà Nẵng, có tiền sử suy thận mạn tính 10 năm.
Chẩn đoán tử vong, suy thận mạn giai đoạn cuối, sốc nhiễm trùng, suy đa tạng và mắc COVID-19.
Như vậy, trong 652 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 374 ca.
Số ca còn đang điều trị là 271 ca, số ca tử vong là 7 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe là 133.279 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1.258 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 20.427 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 111.594 người.